Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay tình trạng ô nhiễm không khí tại Thành phố Hồ Chí Minh đang ở mức báo động, nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân là rất lớn.
Một trong những nguyên nhân phải kể đến là khí thải từ các phương tiện giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 9 triệu xe gắn máy và 500.000 xe ô tô các loại.
Hàng ngày các phương tiện này đã thải ra một lượng khí NO, CO2, SO2 rất lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh mình đó, tất cả mọi người thấy không khí chất thải nó thải ra rất là nặng.
Những xe hai bánh đều phải mang khẩu trang ra đường, khói bụi để mà ô nhiễm về hô hấp.
Ở đây chúng tôi cũng mong làm sao mà mong cơ quan chức năng có một cái vấn đề để mà phân luồng giao thông và giảm tải bớt cái vấn đề xe cộ.
Ngày xưa mình nói là giờ cao điểm thì mới kẹt xe, thì bây giờ cao điểm hay không giờ cao điểm.
Thì tất cả các tuyến đường của thành phố Hồ Chí Minh mình đều kẹt và ô nhiễm không khí rất là nặng.
Cùng với khí thải của các phương tiện giao thông, Thành phố Hồ Chí Minh còn có hơn 1.000 nhà máy, xí nghiệp và hàng chục nghìn cơ sở sản xuất.
Có thể gây ô nhiễm không khí và làm ảnh hưởng đến sức khỏe và chất lượng cuộc sống của người dân.
Ô nhiễm môi trường thì đã được cái biểu đồ ô nhiễm môi trường của thành phố được đưa ra cái cập nhật được hàng ngày.
Thì các bạn đã nhìn thấy, với cái tỷ lệ xe máy chiếm 90% lưu thông trên hiện nay thì cái lượng khí thải rất là nhiều.
Vì thế nên cái biểu đồ đấy đã được thể hiện rõ ở trong các báo cáo về môi trường hàng ngày của thành phố.
Đặc biệt vào những hôm mà trời nóng bức thì cái tỷ lệ ô nhiễm càng lên cao.
Kết quả quan trắc môi trường không khí tại 20 vị trí trên các tuyến đường và nút giao thông của thành phố vào cuối năm 2018 cho thấy.
Trên 20 vị trí có nồng độ bụi lơ lửng vượt quá mức quy định.
Cùng với số lượng các phương tiện giao thông lớn trên địa bàn thành phố, vấn đề ô nhiễm không khí vẫn chưa tìm được lời giải.